Do vậy, đảm bảo cung cấp nước sạch, vệ sinh môi trường trong và sau khi lũ lụt là những công việc quan trọng hàng đầu.
Để phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe nhân dân, đặc biệt trong bối cảnh biến đổi khí hậu toàn cầu như hiện nay.
Thưa quý vị, sau khi bão lũ đi qua, một trong những vấn đề khiến người dân lo ngại.
Đó là ô nhiễm nghiêm trọng nguồn nước sinh hoạt.
Tại nhiều địa phương thì lũ lụt đi qua, các bể dự trữ nước bị ngập sâu, bùn non đặc quánh, nước giếng đục ngầu, bị ô nhiễm nặng.
Và chính vì vậy thì công tác xử lý nguồn nước được chính quyền và nhân dân các địa phương đặc biệt quan tâm.
Nằm trong vùng thoát lũ của Hà Nội, những năm gần đây, hầu như năm nào người dân huyện Chương Mỹ.
Cũng phải gồng mình gánh chịu cảnh ngập lụt, gây thiệt hại nặng nề về tài sản, cơ sở vật chất hạ tầng.
Đợt mưa lớn kéo dài trong tháng 7 và tháng 8 vừa qua khiến cuộc sống sinh hoạt của người dân bị đảo lộn.
Ngập úng kéo dài đã tạo điều kiện cho các loại bệnh phát sinh.
Trong đó đã có rất nhiều người dân đến trạm y tế khám vì mắc các bệnh ngoài da, rối loạn tiêu hóa và đau mắt đỏ.
Nước nó ăn chân, bây giờ chân cứ rát hết cả.
Là các hộ còn là bị ngập nước vào sân, cái nguồn nước giếng khơi là không dùng được.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng.
Trên là do người dân thường xuyên phải tiếp xúc với nguồn nước bẩn do rác thải ứ đọng lâu ngày. Dân mắt là cái lép nhém coi thế là ảnh hưởng với cái.
Nước này nó độc hại quá, bẩn quá. Trước tình hình rất nhiều hộ dân vùng trũng ngập sâu, không có nước sạch để sử dụng.
Cán bộ y tế đã hướng dẫn người dân cách sử dụng hóa chất cloramin B, phèn chua để xử lý nước dùng cho sinh hoạt hàng ngày.
Tích cực tuyên truyền cho người dân.
Cách phòng tránh dịch bệnh. Chúng tôi chỉ đạo là thường xuyên giám sát và cử các bác sĩ xuống trạm y tế và trên trung tâm cử xuống để thay nhau là khám sức khỏe và phát hiện sớm và có gì để xử lý kịp thời.
Ngập úng kéo dài do lũ lụt là điều kiện cho các loại bệnh phát sinh và có nguy cơ bùng phát thành dịch.
Bởi vậy, nước rút đến đâu.
Người dân lại dọn dẹp tới đó.
hàng nghìn ngôi nhà bị ngập hàng nghìn hecta hoa màu và nuôi trồng thủy sản chìm trong lũ
lũ đi qua hoang mang vẫn in sâu trên mỗi gương mặt của người dân
Thủy sản chìm trong lũ. Lũ đi qua, hoang mang vẫn in sâu trên mỗi gương mặt của người dân. Huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình là nơi tập trung nhiều hộ nghèo.
Cuộc sống của người dân nơi đây vốn đã quen với nhiều cơn lũ.
Rất may mắn, xã không có thiệt hại về người trong đợt lũ lịch sử hồi tháng 9 năm 2000.
Tại địa bàn xã, công tác dọn dẹp vệ sinh môi trường, bùn đất, rác thải nhanh chóng được triển khai sau lũ.
Về sau lụt thì xã đã chỉ đạo trạm y tế là tổ chức kiểm tra vệ sinh môi trường và phát động toàn dân làm vệ sinh môi trường.
Thì hôm qua trạm y tế đã cấp phát thuốc xử lý nước sạch cho đến tận từng hộ.
Đến chiều qua đã phát 100% hộ đã được cấp nước xử lý, cấp thuốc xử lý nước sử dụng và tổ chức vệ sinh môi trường. Rồi hôm nay thì chúng tôi đề nghị huyện hỗ.
Là dùng vải. Vải thì mình sẽ dùng vải cotton, tránh làm lọc bằng vải ni lông bởi vì vải ni.
Lông thì nước rất là rõ khó qua. Thế thì dùng vải cô tông để mà lọc thì chúng ta phải lọc đi.
Lọc lại rất là nhiều lần đến khi nước trong. Tuy nhiên trong quá trình lọc, nếu như mà cái vải.
Nó bị bẩn rồi thì chúng ta cần phải thay vải, mảnh vải cotton khác để chúng ta lọc cho nó.
Hiệu quả. Sang bước khử trùng thì cái nước này chúng ta sẽ dùng những cái phương pháp, có thể dùng các.
Phương pháp khử trùng khác nhau, hoặc là chúng ta dùng hóa chất hoặc là chúng ta phải đun sôi.
Nhưng mà nếu như mà chúng ta khử trùng bằng hóa chất thì chúng ta dùng cái cloramin B thì một.
Viên này có thể là khử trùng được khoảng 25 lít nước. Thì cái nước này chúng ta phải lấy trữ vào.
Cái chum vại.
Hay là cái lu gì đó. Sau đó chúng ta cho cloramin B vào và chúng ta hòa tan ra. Sau sau khoảng 3.
Phút thì chúng ta có thể sử dụng được. Và sau sau khi mà chúng ta làm sạch thì chúng ta phải lưu.
Giữ an toàn trong những cái lu hay là những cái bể, cái vại chứa kín để tránh muỗi đẻ trứng. Hoặc nếu như.
Không có hóa chất thì sau khi chúng ta làm trong rồi thì chúng ta phải đun sôi để khử trùng nước. Trong.
Cái điều kiện là chúng ta.
Thiếu nước sạch. Thế cho nên là tất cả những cái nước mà chúng ta thu được sau khi làm trong, sau khi.
Làm sạch khử trùng thì chúng ta phải lưu giữ ở trong những cái dụng cụ hợp vệ sinh. Đó là cái việc mà.
Khử xử lý nước khi mà có bão lũ xảy ra. Trong cái điều kiện ở nông thôn thì thông thường người.
Người dân thường sử dụng nước giếng hoặc nước giếng khoan để mà sử dụng.
Thế thì khi mà mưa lũ xảy ra thì cái nguồn nước giếng khoan hay là nguồn nước giếng khơi đã bị ô nhiễm.
Thì chúng ta sau khi mà nước rút thì chúng ta phải khử trùng giếng khoan hoặc giếng khơi.
Thế thì cái giếng, đối với giếng khơi thì chúng ta phải múc hết nước, múc hết nước đi.
Sau đó thì chúng ta phải làm sạch giếng và cũng khử trùng tương tự.
Thế thì cái bước làm sạch giếng khơi ấy, thì sau khi mà chúng ta lấy hết nước, múc hết nước đi.
Thì chúng ta phải tương tự, chúng ta cũng phải cho phèn vào.
Chúng ta cũng phải ước lượng được rằng là cái giếng khơi của mình khoảng bao nhiêu mét khối.
Thì chúng ta cho cái lượng phèn tương ứng vào và sau đó thì chúng ta để cho nó lắng cặn xuống dưới.
Và sau đó chúng ta mới phải làm tiếp bước nữa là bước khử trùng.
Thế thì tương tự với khử trùng.
Đối với khử trùng như là khử trùng nước ăn uống ở những cái bước trước ấy.
Thế thì chúng ta phải làm sạch cái thành giếng bằng cách là chúng ta lấy cái nước giếng mà đã có cái chất khử trùng.
Chúng ta tráng lên thành giếng để chúng ta làm sạch thành giếng.
Và sau đó thì chúng ta phải để cái nước ở trong giếng đã khử trùng rồi ấy.
Khoảng sau 30 phút hoặc đến 1 tiếng thì chúng ta mới.
Chúng ta mới sử dụng cái nước giếng đó.
Đấy là đối với giếng khơi.
Còn đối với giếng khoan thì sao ạ?
Thì chúng ta phải làm sạch cái vòi nước và chúng ta phải bơm những cái nước đục đi.
Sau đó thì chúng ta mới trở lại sử dụng bình thường.
Còn đối với những cái bể chứa nước mà đã bị ngập trong nước lũ thì chúng ta cũng tương tự, chúng ta cũng phải làm sạch cái bể chứa.
Sau đó thì chúng ta phải khử trùng bể chứa.
Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn chị.
Sau lũ lụt, cần thực hiện các biện pháp đảm bảo vệ sinh môi trường.
Tổ chức vệ sinh môi trường nhà cửa sau bão lụt với nguyên tắc nước rút đến đâu làm vệ sinh môi trường đến đó.
Thu gom và xử lý phân người, phân gia súc, gia cầm hợp vệ sinh.
Thu gom, phân loại và xử lý rác, xác súc vật đúng cách, tránh gây ô nhiễm nguồn nước.
Thực hiện các biện pháp diệt bọ gậy, loang quăng và muỗi.
Phun hóa chất diệt côn trùng.
Những nơi nguy cơ cao.
Thực hiện vệ sinh cá nhân.
Rửa tay bằng xà phòng, xà bông và nước sạch trước khi chế biến thức ăn, trước khi ăn và cho trẻ ăn.
Rửa tay sau khi đi vệ sinh và vệ sinh cho trẻ.
Rửa mặt bằng khăn mặt riêng, giặt và phơi khăn ra nắng.
Tắm giặt bằng nước sạch và xà phòng, xà bông.
Sử dụng nước sạch để chế biến thực phẩm.
Thực hiện ăn chín, uống chín.
Không ăn thức ăn ôi thiu.
Không ăn thịt gia súc, gia cầm mắc bệnh.
hoặc chết không rõ nguyên nhân.
Nước sạch đã trở thành nhu cầu bức bách của người dân sau mỗi mùa bão lũ.
Và nước sạch trong sinh hoạt hàng ngày luôn là nhu cầu thiết yếu đối với mỗi người.
Đặc biệt là đối với người dân trong vùng lũ lụt.
Điều này càng trở nên cấp thiết hơn.
và những giải pháp và sử dụng nước sạch đã trở thành nhu cầu bức bách của người dân
Dễ sử dụng sẽ thực sự hữu ích với người dân.
Giúp bảo vệ sức khỏe, hạn chế dịch bệnh.
Giúp họ sống chung với lũ lụt và chủ động phòng chống lũ lụt.